Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có buổi tiếp Tổng thư ký Pháp ngữ Michael Zhang đang có chuyến thăm tại Việt Nam.
Đánh giá cao chuyến thăm của Tổng thư ký Pháp ngữ và vai trò cũng như sự phối hợp của tổ chức Pháp ngữ với Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn là thành viên tích cực, có trách nhiệm với tổ chức Pháp ngữ.
Đồng thời rất mong muốn có những đóng góp cho sự ổn định, hòa bình ở khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch Quốc hội cho biết hiện nay Việt Nam đang xây dựng pháp luật theo hướng vì con người.
Vì sự phát triển của nhân dân và muốn đoàn kết với tất cả các nước trên thế giới.
Về phần mình, bà Michael Zhang cho biết bà cảm thấy rất hạnh phúc khi trở lại Việt Nam.
Đây là lần thứ hai bà đến Việt Nam, nhưng là lần đầu tiên với tư cách là Tổng thư ký Pháp ngữ.
Bà thật sự ấn tượng với doanh nghiệp trẻ Việt Nam bởi sự dám nghĩ, dám làm.
Cũng như việc Việt Nam quan tâm nhiều đến tổ chức Pháp ngữ.
Điều này là động lực giúp cho cộng đồng Pháp ngữ phát triển trong.
Thời gian tới.